Nhiều người cho rằng ho ra máu là do các bệnh lao phổi, nấm phổi, áp xe phổi.
Tuy nhiên, ho ra máu là một dấu hiệu liên quan tới nhiều bệnh, trong đó có ung thư.
Vậy, ho ra máu nguyên nhân là do đâu và cần phải xử trí như thế nào khi bị ho ra máu?
Hãy cùng thạc sĩ bác sĩ Trần Thị Thúy tìm hiểu ngay sau đây.
Ho ra máu là máu từ đường hô hấp dưới được ho, khạc, trào ộc ra ngoài theo đường miệng, mũi.
Vì ho ra máu là triệu chứng của nhiều bệnh, nên nhận biết tình trạng ho ra máu là do nguyên nhân nào là vô cùng quan trọng.
Và đây là một tình trạng thường gặp ở các bệnh lý sau.
Lao phổi, giãn phế quản, ung thư, nhiễm trùng hô hấp. Đôi khi đó là biểu hiện của bệnh lý tim mạch do hẹp van tim.
Đầu tiên, hãy cùng tìm hiểu nguyên nhân ho ra máu vì ung thư.
Trong các loại ung thư thì ho ra máu gặp trong các bệnh lý ung thư vùng đầu mặt cổ.
Đặc biệt là các khối u vùng hạ họng và thanh quản.
Khí quản. Ung thư thực quản và các khối u vùng trung thất có thể vỡ vào khí phế quản.
Các tổn thương hoặc hạch ung thư di căn, u lympho, bệnh bạch cầu cấp cũng gây ra tình trạng ho ra máu.
Ung thư vòm họng cũng có biểu hiện ho ra máu. Đây được coi là dấu hiệu ung thư vòm họng rõ ràng nhất.
Các dấu hiệu ung thư vòm họng thường không rõ rệt mà sẽ khá giống với các bệnh lý viêm họng thông thường.
Bởi virus gây bệnh ảnh hưởng trực tiếp tới khu vực vòm họng, gây ra các cơn ho kéo dài, thậm chí là ho cả ra đờm lẫn máu.
Vì vậy, người bệnh hầu như sẽ chủ quan mà dẫn tới tình trạng bệnh đã trở nặng mới chữa trị.
Tương tự, ung thư phổi cũng là nguyên nhân ho ra máu thường gặp nhất và là bệnh lý ác tính, diễn tiến thường âm thầm.
Giai đoạn đầu có ít triệu chứng hay xảy ra ở người hút thuốc lá nhiều.
Giai đoạn muộn sẽ có biểu hiện ho dài, đau ngực, khó thở, sụt cân, ho ra máu thường lượng ít.
Trên thực tế, lâm sàng khoảng 80% bệnh nhân ung thư phổi có biểu hiện ho, có thể là ho khan, ho có đờm, ho ra máu.
Nhưng ho là một triệu chứng rất không đặc hiệu và ung thư không phải là nguyên nhân mà người bệnh nghĩ đến đầu tiên.
Tuy nhiên, nếu bạn ho kéo dài, không rõ nguyên nhân và không đáp ứng với điều trị thì bạn nên chuyển đến khoa ung biếu để thăm khám.
Ngoài ra, ở một số bệnh khác cũng gặp tình trạng ho ra máu trong trường hợp gặp là.
Do lao phổi.
Lao phổi với các biểu hiện gợi ý.
Ho khạc đờm trên 2 tuần, có thể ho kèm ra máu tươi hoặc đàm vướng máu, có thể từ từ ít đến nhiều.
Gây sút, kém ăn, mệt mỏi, sốt nhẹ về chiều, da mồ hôi đêm, đau ngực, nặng sẽ gây khó thở.
Bệnh có tính lây lan và để lại nhiều di chứng nên cần được phát hiện và điều trị sớm.
Do giãn phế quản.
Giãn phế quản thường do di chứng của lao phổi.
Sau một nhiễm trùng mạng tính ở phổi như áp xe phổi, viêm phổi do hít phải dị vật đường thở.
Do vậy, đây cũng là nguyên nhân khá phổ biến của ho ra máu.
Các biểu hiện gợi ý ho ra máu lượng ít tự cầm trong vòng 3 đến 5 ngày.
Tái đi tái lại nhiều lần hoặc ho ra máu lượng nhiều lớn hơn 100 ml có thể dẫn đến tử vong.
Do bệnh lý nhiễm trùng đường hô hấp.
Do viêm phổi hoại tử, viêm phế quản cấp, áp xe phổi, u nấm phổi, nấm phổi gây nên tình trạng ho ra máu.
Các biểu hiện gợi ý thường có sốt, ho khạc đàm mủ, đau ngực kiểu màng phổi.
Nghĩa là đau ngực khi ho, hít sâu vào, thay đổi tư thế.
Vậy khi bị ho ra máu nên xử trí như thế nào?
Ho ra máu là một cấp cứu nội khoa do nhiều nguyên nhân, có thể nguy hiểm đến tính mạng.
Nên cần đến ngay cơ sở y tế để được chuẩn đoán và điều trị kịp thời.
Cận lâm sàng giúp chuẩn đoán tùy vào nguyên nhân thường là xét nghiệm máu.
X quang ngực, soi kế đàm, chụp CT scan ngực, nội soi phế quản, siêu âm tim.
Đối với bệnh nhân ung thư, các bác sĩ sẽ chỉ định xét nghiệm X quang phổi.
CT ngực có cản quang, nội soi phế quản, sinh thiết u.
Điều trị tùy theo đánh giá giai đoạn tiến triển của bệnh.
Xử trí kịp thời đánh giá nguy cơ mất máu cấp, sặc phổi và suy hô hấp.
Sau khi tình trạng ổn định mới đặt vấn đề điều trị nguyên nhân.
Đối với ho ra máu nhẹ, nếu không có biểu hiện của suy hô hấp.
Người bệnh nằm nghỉ yên tĩnh tuyệt đối trên giường, ăn lỏng và uống nước mát.
Ngoài ra dùng thuốc theo chỉ định của các bác sĩ.
Nếu ho ra máu nặng và nguy kịch, các bác sĩ sẽ xử trí theo đúng phác đồ.
Thở oxy, nếu bệnh nhân có nguy cơ sặc, suy hô hấp, cần tiến hành đặt nội khí quản thông khí nhân tạo ngay.
Chỉ định phẫu thuật khẩn cấp khi bệnh nhân chảy máu nhiều ở một bên phổi.
Khi không có điều kiện chụp động mạch phế quản gây bít tắc.
Ho máu nặng sau khi gây bít tác động mạch phế quản, ho máu nặng ảnh hưởng tới huyết động, gây suy hô hấp.
Chỉ định ngoại khoa tiến hành ở bệnh nhân có tổn thương khu trú khi tình trạng toàn thân.
Chức năng hô hấp cho phép. Chống chỉ định phẫu thuật ở bệnh nhân ung thư phổi giai đoạn không phẫu thuật được.
Hoặc bệnh nhân có chức năng hô hấp kém không cho phép cắt phổi.
Điều trị nguyên nhân.
Tình trạng ho ra máu ổn định, sau đó sẽ tùy trường hợp mà bác sĩ sẽ điều trị phối hợp như.
Phẫu thuật, xạ trị, hóa trị, điều trị đích, miễn dịch.
Thạc sĩ bác sĩ Trần Thị Thúy đưa ra lời khuyên, ho ra máu là một cấp cứu nội khoa do nhiều nguyên nhân gây ra.
Phần lớn là các bệnh lý hô hấp nên bệnh nhân cần đến ngay bác sĩ chuyên khoa để được chuẩn đoán và điều trị kịp thời.
Điều quan trọng đầu tiên là xác định có đúng là ho ra máu hay ói ra máu hoặc chảy máu từ đường hô hấp trên.
Vì tính chất nguy hiểm của bệnh nên cần đến gặp bác sĩ ngay hoặc các phòng cấp cứu để được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Sáng ngày 10 tháng 9 năm 2020, thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cho biết.
Các bác sĩ bệnh viện vừa cấp cứu và điều trị thành công trường hợp ho ra máu sét đánh nguy kịch.
Đây là kỳ tích trong thực hành lâm sàng vì bệnh nhân ho ra máu rất nặng, tỷ lệ tử vong gần như 100%.
Do tình trạng tắc nghẽn đường thở cấp tính, dù được cấp cứu kịp thời nên được y văn gọi là ho ra máu sét đánh.
Anh Phan Minh Phụng, 30 tuổi, ở quận Cái Răng, Cần Thơ, có triệu chứng ho khan cách đây khoảng một tháng.
Ho ngày càng nhiều. Cách đó 3 ngày, nhập viện địa phương, sau đó đột ngột ho ra máu sét đánh rất nhiều.
Máu đỏ tươi, được xử trí cấp cứu đặt nội khí quản và hồi sức tích cực.
Chuẩn đoán trước khi chuyển viện, ho ra máu sét đánh lượng nhiều, gây suy hô hấp cấp.
Tình trạng bệnh nhân lúc vào Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ, bệnh nhân hôn mê.
Da niêm nhợt, vã mồ hôi, mạch nhanh, ho ra máu lượng nhiều đỏ tươi kèm đỏ bầm.
Phổi ra le ẩm hai bên, thở nhanh nông, co kéo cơ hô hấp phụ.
Xác định bệnh nhân trong tình trạng nguy kịch, khoa cấp cứu thực hiện quy trình báo động đỏ nội viện.
Huy động liên chuyên khoa cấp cứu bệnh nhân, chuyển đoán TD lao phổi biến chứng ho ra máu sét đánh.
Suy hô hấp cấp, tràn khí màng phổi phải.
Bệnh nhân được thực hiện dẫn lưu màng phổi cấp do bác sĩ Trương Bình Khang, khoa ngoại lồng ngực, mạch máu thực hiện.
Ho ra máu sét đánh thường gặp ở bệnh nhân bị các vấn đề về phổi như lao phổi, giãn phế quản.
Bất thường mạch máu phổi. Với các bệnh nhân ho ra máu, nhất là ho ra máu do xơ phổi, giãn phế quản diện rộng.
Khi bệnh nhân có ho ra máu, dù nhiều hay ít, cần chuyển ngay bệnh nhân đến cơ sở tắc mạch, tránh ho ra máu sét đánh.
Các bác sĩ quyết định can thiệp xử lý chảy máu do vỡ động mạch bằng kỹ thuật nút tác động mạch phế quản cầm máu BAE.
Dưới sự hướng dẫn của màn hình tăng sáng của máy chụp mạch số xóa nền DSA.
Ekip can thiệp do bác sĩ chuyên khoa 1 Trần Công Khánh, phó khoa chẩn đoán hình ảnh thực hiện chụp và nút động mạch phế quản số xóa nền.
Làm tác động mạch phế quản phổi phải bằng embozin cầm máu, thời gian thực hiện 30 phút.
Sau khi can thiệp, bệnh nhân được chuyển đến khoa hồi sức tích cực, chống độc, theo dõi và điều trị.
Sáng ngày 10 tháng 9 năm 2020, bệnh nhân tỉnh, sinh tồn ổn, hết ho ra máu, đang được hô hấp hỗ trợ.
Bệnh nhân tiếp tục được theo dõi và điều trị tiếp tại khoa hồi sức tích cực chống độc.
Hoàn cảnh gia đình bệnh nhân rất khó khăn, bệnh nhân là lao động chính trong gia đình.
Bệnh viện đã sử dụng quỹ hỗ trợ bệnh nhân nghèo kết hợp phòng công tác xã hội bệnh viện, kêu gọi mạnh thường quân hỗ trợ kinh phí điều trị cho bệnh nhân.
Điều trị ho ra máu bằng nút động mạch phế quản là phương pháp cầm máu ngăn chặn sự chảy máu cấp tính trong các trường hợp ho ra máu cấp.
Bằng cách làm thuyên tắc nhánh động mạch phế quản dưới hướng dẫn DSA, chụp mạch máu xóa nền.
Theo thạc sĩ bác sĩ Cao Mỹ Thúy, trưởng khoa nội hô hấp Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Ho ra máu sét đánh là tình trạng bệnh diễn biến đột ngột, nhanh như sét đánh, máu có thể ộc ra ồ ạt không cầm được.
Máu chảy đóng đông thành từng cục gây bít tắc đường thở sẽ dẫn đến suy hô hấp cấp trong thời gian ngắn, trụy tuần hoàn và có thể tử vong.
Xử trí ho ra máu rất nặng và ho ra máu sét đánh.
Việc quan trọng nhất là giải phóng đường thở bằng đặt nội khí quản hút máu trong đường thở, nếu không bệnh nhân sẽ tử vong ngay lập tức.
Việc làm này cần tiến hành song song với truyền máu và gây tác động mạch phế quản cấp cứu mới hy vọng cứu sống bệnh nhân.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Phạm Thanh Phong, Phó Giám đốc phụ trách chuyên môn Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cho biết.
Người bệnh được cứu sống nhờ kịp thời tiến hành hồi sức và khai thông đường thở, cấp cứu từ tuyến trước và can thiệp nội mạch sớm.
Đặc biệt là sự phối hợp khẩn trương hiệu quả giữa các chuyên khoa.
Qua đó, một lần nữa khẳng định sự nhạy bén trong xử trí tình huống cũng như trình độ chuyên môn vững vàng của cán bộ y tế Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Góp phần điều trị thành công điều trị bệnh nhân nguy kịch, tạo niềm tin cho người dân đồng bằng sông Cửu Long.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại